Chào quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mâu thuẫn vay nợ, người đàn ông nổ súng bắn hai vợ chồng hàng xóm thương vong. Mới đây, theo ghi nhận của phóng viên, người thân chia sẻ nghi phạm là người khá kín tiếng, thời điểm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hữu đã lập gia đình và có hai con, con lớn đã đi làm, cháu nhỏ đang học cấp 2.
Sự việc xảy ra khiến người thân của Hữu và làng xóm rất sốc.
Trước khi xảy ra vụ án, tôi cũng nghe về việc hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Chỉ biết một người con của ông Tê vay tiền của Hữu và chưa trả được.
Hai bên từng có mâu thuẫn về chuyện này.
Còn cụ thể số tiền vay bao nhiêu, vay thế nào thì tôi không nắm được, người chú cho hay.
Người chú cũng chia sẻ, bản thân Hữu là người khá kín tiếng.
Nên thời điểm trước khi xảy ra vụ án không ai thấy điều gì bất thường về Hữu.
Theo thông tin phản ánh của người dân địa phương, qua tiếp xúc thường ngày.
Hữu được đánh giá không phải là đối tượng cộng cán hung hăng.
Nên sự việc xảy ra khiến cho nhiều người bất ngờ.
Nghi phạm Hữu chưa từng có tiền án tiền sự tại địa phương.
Gia đình Hữu có kinh tế bình thường, làm công việc tự do.
Vì lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dân Tiến thông tin thêm.
Như đã thông tin, trước đó vào khoảng 9 giờ 50 phút ngày 15 tháng 2.
Ông Lê Văn Tê sinh năm 1971 và vợ là bà Phạm Thị Đê sinh năm 1990.
Trú tại xóm Tân Tiến, xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đang xây tường rào cho gia đình con trai thì bị Lê Văn Hữu dùng súng bắn.
Sau đó Lê Văn Hữu đã dùng súng tự tử.
Vụ việc xảy ra khiến Hữu và ông Tê tử vong.
Còn bà Đê bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Ông Nguyễn Công Hoàng, Giám đốc Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết.
Khi bệnh nhân được đưa vào cấp cứu, qua thăm khám các bác sĩ thấy có một viên đạn bắn vào thái dương.
Xuyên qua hộp sọ và găm vào não, các bác sĩ đã tiến hành mổ cấp cứu lấy viên đạn ra ngoài.
Hiện tại, bệnh nhân vẫn phải thở bằng máy sau khi mổ và phải chờ khi hết thuốc gây mê.
Thì mới tiên lượng được tình trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Ông Trần Lê Dũng, Chủ tịch xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên thông tin với phóng viên.
Về vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Theo ông Trần Lê Dũng.
Mâu thuẫn giữa vợ chồng nạn nhân ông Tới, bà Đoàn và đối tượng Lê Văn Hữu liên quan tới chuyện tiền bạc.
Vợ chồng nạn nhân có vay tiền của đối tượng Hữu, trả lãi suất theo thỏa thuận.
Vợ chồng ông Tới, bà Đoàn và cả đối tượng Lê Văn Hữu đều là công dân sinh sống tại địa phương.
Tất cả đều chưa có tiền án tiền sự.
Riêng đối tượng Lê Văn Hữu, vài năm trước có chơi bời cờ bạc, kinh doanh tài chính.
Cho thuê, cho vay lấy tiền lời.
Mấy năm gần đây, anh đã hồi tâm chuyển tính, chịu khó lao động.
Cũng đã xây dựng được nhà cửa khang trang, Chủ tịch xã Dân Tiến cho hay.
Ông Dũng cũng cho biết, sự việc vừa xảy ra là điều đáng tiếc.
Cơ quan công an đang điều tra vụ việc theo thẩm quyền.
Về thông tin bà LH, chị gái của ông Tới, nạn nhân đã tử vong khi bị Lê Văn Hữu nổ súng sát hại.
Sau đó đã lên mạng xã hội đưa thông tin về việc gia đình nạn nhân đã có đơn phản ánh.
Báo cáo sự việc lên chính quyền xã.
Công an xã Dân Tiến đã vô trách nhiệm, không xử lý đơn thư nên mới xảy ra sự việc.
Ông Dũng cho biết thêm, thông tin bà LH đưa là không đúng.
Nội dung đăng tải trên mạng xã hội thể hiện trước đó Hữu cùng người trong gia đình đã liên tục chửi bới.
Đe dọa xúc phạm gia đình ông Tới.
Có lần Hữu cầm dao, gậy sang để ám sát gia đình nạn nhân.
Đồng thời gia đình bị hại cũng từng trình báo việc Hữu có dùng súng bắn dọa gia đình.
Nhưng công an xã nói không đủ chứng cứ chứng minh người này có súng.
Người thân gia đình cho rằng nếu chính quyền lắng nghe ý kiến, tìm hiểu sự thật.
Và giải quyết triệt để kịp thời thì đã không có sự việc đáng tiếc như vậy xảy ra.
Chính quyền xã Dân Tiến có nắm bắt được chuyện người thân gia đình nạn nhân đăng tải thông tin cho rằng.
Công an xã vô trách nhiệm khi mâu thuẫn xảy ra.
Ngày hôm qua, xã đã mời bà LH lên làm việc với cơ quan chức năng.
Người đăng tải thông tin này cho biết, do người thân bị sát hại nên tâm trạng không tỉnh táo.
Đã đăng tải thông tin chưa chính xác lên mạng xã hội.
Sau đó, bà LH đã gỡ bỏ dòng trạng thái này.
Việc gia đình hai bên mâu thuẫn, phía xã có nắm được và đã tiếp cận đơn trình báo của gia đình nạn nhân.
Tuy nhiên khi đang xử lý đơn trình báo thì án mạng xảy ra, ông Dũng chia sẻ.
Thưa quý vị, khi ở tuổi gần đất xa trời nhưng lại chứng kiến cảnh tượng đứa con gây ra án mạng.
Rồi tự sát sẽ là một nỗi đau rất lớn đối với một người mẹ.
Theo lời kể của bà Hạ, mẹ của hung thủ, khi thấy con trai ngồi ở lan can tầng 2.
Bà đã lớn tiếng gọi.
Nhưng Hữu chỉ xua tay.
Ít phút sau bà chạy lên thì con đã tử vong.
Ngồi thất thần ngoài sân tại căn nhà hai tầng khang trang nằm sâu trong con ngõ nhỏ của thôn Tân Tiến.
Bà Lê Thị Hạ, mẹ của Hữu Thất Thần kể về những khúc mắc giữa gia đình mình và gia đình ông Tới.
Bà Hà kể, anh LVT, con trai ông Tới có vay tiền của Hữu.
Cũng chỉ vì món nợ này mà hai gia đình đã nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Việc vay mượn giữa T và thằng Hữu nhà tôi đã diễn ra cách đây khoảng 4-5 năm, bà Hạ nói.
Theo lời bà, trong quá trình vay tiền, anh Tê đã trả cho Hữu nhưng vẫn chưa hết vì hoàn cảnh khó khăn.
Khi đó vợ chồng ông tới nói chuyện với Hữu về việc sẽ đứng ra trả tiền cho con trai.
Đến ngày 22 tháng 11 năm 2021 âm lịch, Hữu có nói chuyện với Tê về việc chuẩn bị tiền để trả.
Thì vợ chồng ông Tới nói sẽ làm để trả dần.
Trong ngày hôm đó, con trai tôi ở nhà chửi đổng, thì con trai ông Tới là anh V có nói lại là.
Bố tôi có nợ gì đâu, anh tôi nợ thì tìm anh tôi mà đòi.
Dẫn đến việc hai bên cãi vã, dẫn đến mâu thuẫn xô xát, bà Hà kể.
Sau khi hai bên cãi nhau, gia đình ông tới thông báo sự việc tới công an địa phương.
Bà Hà kể tiếp, ngày 12 tháng 1 năm 2022 âm lịch, thì Hữu tiếp tục chửi đổng và đã xảy ra mâu thuẫn.
Với vợ chồng anh V nhưng không căng thẳng như lần trước.
Tới sáng 15 tháng 2, khi bà đang đi phơi ván gỗ ở gần nhà thì nghe tiếng nổ lớn.
Sau tiếng nổ, bà nghe thấy người dân gào khóc thảm thiết.
Biết có chuyện chẳng lành.
Bà Hạ liền gọi con trai út chạy về nhà xem có chuyện gì xảy ra.
Lúc này bà cũng mau chóng chạy về nhà.
Khi về đến nhà, bà Hạ thấy ông Tới nằm gục ở đường bê tông cạnh nhà anh Lê Văn V.
Thấy ông tới như vậy tôi hoảng loạn, mất hết tinh thần.
Sau đó trấn tĩnh lại, tôi chạy đi tìm khắp nhà nhưng không thấy con đâu.
Khi chạy tới lan can tầng 2 thì nghe thấy tiếng tạch một cái, tôi mới phát hiện là nó ngồi ở đây.
Phát tạch đó là bắn bà Đoàn.
Thấy nó tôi mới gọi, Hữu ơi!
Thì nó không thưa nhưng chỉ xua tay.
Lúc đó tôi nghĩ ngay kiểu gì nó cũng tự bắn mình nên chạy đi tìm con dâu và các con trong nhà.
Khi chạy lên tầng 2, tôi thấy con đã chết gục ở lan can.
Bà Hạ rưng rưng nước mắt kể.
Bà Hà nói rằng trước khi Hữu nổ súng bắn vợ chồng ông Tới, nghi phạm không hề có biểu hiện gì lạ.
Giờ chỉ nghĩ vợ chồng nó cố gắng bao nhiêu năm nay mới làm được nhà cao cửa rộng mà không ở lại gây ra việc dại dột tội lỗi.
Giờ tôi chỉ thương cho hai đứa con của vợ chồng nó.
Tôi lên đây sinh sống đã hơn 40 năm, chưa để mất lòng ai trong làng xóm, mà không hiểu sao con trai lại gây ra việc tày trời như vậy.
Bà Hạ xót xa.
Bà cũng khẳng định trước khi gây án có thể con trai mình đã uống rượu.
Đưa tay gạt nước mắt.
Bà Hà kể vợ chồng bà có tất cả 5 người con.
Hữu là con trai cả.
Ngay từ năm 16 tuổi đã phải bươn chải làm thuê.
Thường ngày, Hữu là người chịu khó.
Sau nhiều năm vất vả, vợ chồng nghi phạm đã xây dựng được ngôi nhà hai tầng khang trang.
Người nhà bà Hạ cũng khẳng định không hề biết khẩu súng mà Hữu sử dụng vào sáng 15 tháng 2. Thưa quý vị và các bạn, mâu thuẫn tưởng chừng như nhỏ nhặt nhưng tích tụ lâu ngày lại gây ra một cái kết chẳng ai ngờ tới.
cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.